Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản báo cáo Bộ Giao thông Vận tải về đề xuất tạm dừng các đường bay đi đến cảng hàng không Thọ Xuân.
Tạm dừng khai thác đường bay tp Hcm Chu Bài Chu Lai. Và ngược lại, theo văn bản đề nghị của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tỉnh Quảng Nam nhằm hạn chế lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam đề xuất báo cáo Bộ Giao thông Vận tải tạm dừng khai thác cho đến khi có thông báo mới.
Đối với các chuyến bay chở khách đi đến cảng hàng không Thọ Xuân từ giờ ngày bốn tháng 7.
Các chuyến bay chở khách đường bay tp hcm Chu Lai và ngược lại từ giờ ngày 4 tháng 7.
Các chuyến bay chở khách từ tp hcm Phú Bài và ngược lại từ giờ ngày năm tháng 7 2024.
Các chuyến bay đặc biệt nhằm phục vụ vận chuyển nhân viên y tế, vật tư, trang thiết bị y tế.
Sẽ được Cục Hàng không Việt Nam xem xét giải quyết theo đề nghị của hãng hàng không.